Từ đầu vụ sản xuất hè thu 2019 đến nay, do xảy ra một số đợt nắng nóng liên tiếp và thiếu hụt lượng mưa, dòng chảy so với trung bình nhiều năm.
Một số tỉnh khu vực Trung Bộ đã xảy ra tình trạng hạn hán, thiếu nước, ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp.
Theo Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tổng diện tích đang bị hạn hán, thiếu nước toàn khu vực Trung Bộ là 19.180 ha.
Tập trung chủ yếu ở các tỉnh Bắc Trung Bộ, cụ thể Thanh Hóa 327 hectare, Nghệ An hơn 12.300 hectare, Hà Tĩnh 730 hectare, Quảng Bình 2.390 hectare, Quảng Trị hơn 1.000 hectare, Thừa Thiên Huế 300 hectare, Bình Định hơn 2.000 hectare.
Dự báo đến cuối mùa khô sẽ có khoảng gần 52.200 hectare diện tích bị hạn hán thiếu nước.
Do đó, Tổng cục Thủy lợi yêu cầu các địa phương phải tăng cường thực hiện các giải pháp phòng chống hạn hán, thiếu nước, đào ao, giếng.
Nạo vét hệ thống dẫn.
Nước, lắp đặt các trạm bơm dã chiến để cung cấp nước cho các khu vực đang bị thiếu nước, chuyển đổi cơ cấu cây trồng để giảm thiểu thiệt hại do hạn hán, thiếu nước gây ra.